Trong các ngày 29 và ngày 30 tháng 9, hai xã Đất Mới và Tam Giang thuộc huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Được chọn để tổ chức diễn tập chiến đấu phòng thủ năm 2015.
Đây là nhiệm vụ quan trọng nhằm kiểm tra, bổ sung hoàn chỉnh kế hoạch chiến đấu phòng thủ.
Tăng cường xây dựng thế trận quốc phòng an ninh.
Nội dung diễn tập tình huống được giả định có phần vận hành cơ chế và phần thực hành chiến đấu phòng thủ.
Giai đoạn 1, chuyển xã vào các trạng thái tình trạng quốc phòng an ninh.
Chuyển lực lượng vũ trang vào các trạng thái sẵn sàng chiến đấu.
Giai đoạn 2, tổ chức chuẩn bị chiến đấu phòng thủ.
Giai đoạn ba là thực hành chiến đấu phòng thủ có sử dụng đạn hơi, thuốc nổ.
Qua 2 ngày diễn tập chiến đấu phòng thủ ở xã Đất Mới và Tam Giang đã góp phần nâng cao khả năng.
Hoạt động tác chiến của lực lượng vũ trang cơ sở, sẵn sàng chiến đấu, giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, phòng chống có hiệu quả chiến lược diễn biến hòa bình.
Bạo loạn lật đổ của các thế lực thù địch, sẵn sàng ngăn chặn và đánh bại mọi hành động gây rối.
Bạo loạn có vũ trang và hành động can thiệp ứng cứu từ bên ngoài.